Hanjin, hãng tàu biển lớn nhất Hàn Quốc và là một trong bảy hãng tàu biển lớn nhất thế giới.
Việc hãng này nộp đơn xin bảo lãnh phá sản vào ngày 5 tháng 9 vừa qua đã gây ra những hậu quả nặng nề.
Đối với ngành thương mại trên phạm vi toàn cầu.
Và các doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Việt Nam cũng không tránh khỏi những thiệt hại.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân sẽ cho thấy rõ hơn về vấn đề này.
Kể từ khi Hanjin nộp đơn xin phá sản tới nay đã trên 10 ngày.
Quãng thời gian đủ để hàng hóa xuất xứ từ Việt Nam cập bến cảng Seattle của Mỹ.
Tuy nhiên, tới nay trên toàn thế giới mới chỉ có một cảng ở Mỹ và một cảng khác ở Nhật Bản.
Chấp nhận cho tàu của Hanjin bốc dỡ hàng.
Số còn lại vẫn đang cùng với những con tàu của Hanjin lênh đênh trên biển.
Theo thống kê của Hiệp hội Logistics Việt Nam, hiện có khoảng trên dưới 5.000 container hàng.
Của các chủ hàng Việt Nam bị mắc kẹt ở trên những con tàu này.
Theo giới kinh doanh vận tải biển, ngay cả khi thông quan được hàng hóa.
Chủ hàng Việt vẫn phải chịu nhiều rủi ro khác.
Việc hãng tàu Hanjin bị phá sản sẽ dẫn đến việc các tàu họ không được tiếp nhận vào các cảng truyền tải.
Hoặc là các cảng đích cuối cùng.
Và như vậy để tiếp tục hàng của họ được dỡ thì có thể ở các cảng truyền tải và cảng đích.
Họ yêu cầu khách hàng có hàng phải thanh toán thêm các phí.
Mà trước kia nếu hãng tàu Hanjin vẫn còn hoạt động bình thường thì các phí này là Hanjin có được phép nợ.
Và thứ hai nữa là tất nhiên là khi họ hàng của họ chưa đến nơi.
Thì sẽ có những khách hàng họ chưa nhận được hàng và họ làm việc thanh toán.
Chậm thanh toán hoặc là không thanh toán.
Đây là việc rủi ro chắc chắn xảy ra đối với các chủ hàng.
Hãng tàu hàng đầu thế giới phá sản khiến hàng loạt chủ hàng gặp rất nhiều rủi ro.
Theo các chuyên gia thương mại quốc tế, trong trường hợp chủ hàng không mua bảo hiểm.
Thiệt hại kinh tế là không thể tránh khỏi.
Riêng đối với những hàng hóa đã mua bảo hiểm.
Việc chủ hàng hay hãng bảo hiểm phải gánh chịu rủi ro vẫn còn chưa ngã ngũ.
Do đây là sự kiện chưa từng có tiền lệ trong vận tải quốc tế hiện đại. Nếu như mà các chủ hàng mua bảo hiểm cho hàng hóa của mình thì tôi nghĩ rằng có một cái rủi ro mà các chủ hàng có thể ngồi lại cùng với các công ty bảo hiểm. Đấy là cái rủi ro mất khả năng về mặt tài chính của chủ tàu. Thế thì thông thường đây là rủi ro loại trừ của công ty bảo hiểm. Nhưng cái loại trừ này.
Quan điểm của tôi là loại trừ có điều kiện ở cái chỗ rằng là gì? Công ty bảo hiểm sẽ chỉ loại trừ cái rủi ro đấy với điều kiện chủ hàng biết điều đó vào lúc xếp hàng lên tàu ở cảng đi.
Rằng là chủ tàu mất khả năng về mặt tài chính.
Cho nên là dứt khoát là công ty bảo hiểm sẽ loại trừ.
Tuy nhiên, cái trường hợp mà chủ hàng không biết rằng là chủ tàu mất khả năng về mặt tài chính thì.
Thì đương nhiên việc anh ta được bảo hiểm là cái chuyện bình thường.
Thì tôi nghĩ rằng là cái ý đó là cái ý mà có lẽ là các công ty bảo hiểm.
Trong một cái thời khắc khó khăn như thế này.
Đối với các chủ hàng thì các công ty bảo hiểm cũng nên xem xét.
Và ngồi lại.
Hỗ trợ bàn bạc cùng với các chủ hàng Việt Nam.
Để làm sao đấy chúng ta có một cái giải pháp nó tốt nhất.
Cũng theo tiến sĩ Trịnh Thị Thu Hương.
Bên cạnh những thiệt hại trước mắt.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam cũng đứng trước khả năng.
Phải chịu cước phí vận tải cao hơn trong thời gian tới.
Khi nhu cầu xuất hàng tăng lên trong khi năng lực vận tải biển.
Sụt giảm đáng kể khi Hanjin phá sản.